Nhằm bảo đảm quyền lợi cho người dân tham gia bảo hiểm xã hội, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã có công văn gửi Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và Bộ Y tế về việc giải quyết chế độ bảo hiểm xã hội đối với người lao động bị buộc thực hiện biện pháp cách ly y tế phòng dịch COVID-19.
Theo đó, hồ sơ hưởng chế độ ốm đau đối với người bị cách ly y tế gồm giấy ra viện đối với trường hợp điều trị nội trú, giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội hoặc giấy ra viện có chỉ định của y bác sĩ cho nghỉ thêm sau thời gian điều trị nội trú đối với người điều trị ngoại trú.
Đối với trường hợp cách ly tại cơ sở, ngoài nhà riêng thì cơ sở đó có trách nhiệm cấp giấy chứng nhận thời gian thực hiện cách ly y tế cho người bị áp dụng biện pháp cách ly y tế.
Đối với trường hợp cách ly tại nhà, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đề xuất Bộ Y tế đồng ý để trưởng ban chỉ đạo chống dịch cấp xã có trách nhiệm cấp giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội cho người lao động để làm căn cứ giải quyết chế độ ốm đau theo quy định.